Kính chào quý vị và các bạn. Ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Với các tội danh mua bán trái phép chất ma túy và đưa hối lộ, bị cáo Trần Kim Yến, 31 tuổi, đã phải nhận mức án tử hình.
Bản án được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên vào ngày hôm qua.
Theo hồ sơ vụ án, năm 2014, Yến nghiện ma túy nặng.
2 năm sau, thông qua người quen, Yến tìm đầu mối nhập số lượng lớn ma túy để phân phối.
Trong thời gian ngắn, Yến trở thành đầu mối cung cấp sỉ và lẻ các loại ma túy.
Yến mở rộng quy mô, tuyển thêm đàn em để giao nhận hàng.
Sau thời gian dài theo dõi Yến và đồng phạm, Công an tp Hồ Chí Minh lên chuyên án triệt phá và lần lượt bắt giữ Yến tại nhà riêng trên đường Thích Quảng Đức, quận Phú Nhuận cùng các đàn em còn lại.
Cơ quan điều tra xác định Yến đã mua bán tổng cộng gần 8,5 kg ma túy đá và cần sa.
Như chúng tôi đã đưa tin, Công an tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công chuyên án 818.
L bắt giữ một đối tượng mang quốc tịch Lào, thu giữ 10 bánh heroin và 1 kg ma túy dạng đá.
Phóng viên chúng tôi đã ghi nhận diễn biến của chuyên án, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vào hồi 1 giờ 20 phút ngày 7 tháng 9, tại dốc Bù Bài, xã Châu Hạnh, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, Công an Nghệ An đã bắt quả tang Nhìa Lì Vàng, 26 tuổi.
Trú tại huyện Sầm Tớ, tỉnh Hủa Phăn, Lào, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình bắt giữ, lợi dụng địa hình phức tạp, rừng núi nên một đối tượng đi theo cùng nhiều lì vàng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 bánh heroin và 1 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nhia Ly Vàng đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội.
Mặc dù là người Lào nhưng đối tượng lại thường xuyên qua lại khu vực biên giới tỉnh Nghệ An. Vì vậy đối tượng đã rất quen thuộc địa hình và nói tiếng Việt khá thông thạo.
Trước thời điểm bị bắt, các đối tượng đang bán hàng cho một số đối tượng khác từ thị trấn Tân Lạc, huyện Quỳ Châu lên xã Châu Hạnh.
Khi đang giao dịch mua bán ma túy thì bị lực lượng công an Nghệ An bắt giữ. Các đối tượng này thông thạo địa hình rừng núi và rất là am hiểu về đường núi, có sức khỏe, rất là dẻo dai, cũng luôn luôn cảnh giác. Do vậy mà các đối tượng này đi sang Việt Nam thì đã chủ động lựa chọn địa.
Điểm để cất giấu ma túy, sau đó để mà giao dịch, cuộc giao dịch mua bán ma túy đúng theo ý muốn của chúng thì chúng đã lựa chọn những nơi rất là hoang vắng.
Để kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ tham gia phá án, sáng cùng ngày, lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An đã trao thưởng nóng số tiền 10 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau khi gây án tại Cần Thơ.
Đối tượng Lê Văn Thành, 23 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục thực hiện thủ đoạn cướp tương tự tại một tiệm vàng thuộc thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Công an thị xã Buôn Hồ đã nhanh chóng truy bắt được đối tượng.
Vụ việc xảy ra vào lúc 4 giờ chiều ngày 6 tháng 9.
Tại tiệm vàng Kim Thoa của gia đình chị Đặng Thị Bích Thùy ở đường Hùng Vương, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Khi ông Lợi, chồng bà Thùy đang đứng ở cửa tiệm bán vàng.
Thì có một nam thanh niên vào hỏi mua sợi dây chuyền.
Lúc ông Lợi đưa ra sợi dây chuyền vàng một cây trị giá khoảng 36 triệu đồng.
Thì lập tức gã thanh niên đã giật lấy rồi bỏ chạy.

Thì là chồng chị là chị mới đưa ra cho coi. Chị đưa ra cho.

thật sự là cũng để ý nhưng mà nó quá nhanh
Sau khi nhận tin báo, công an thị xã Buôn Hồ đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Thu thập dấu vết và triển khai các tổ để truy bắt tên cướp.
Qua cái theo dõi hệ thống camera giám sát ở tại tiệm vàng cũng như.
Lân cận thì nhận diện đối tượng ban đầu thì chúng tôi thấy rằng nó là đối tượng.
Không phải là đối tượng ở tại địa bàn.
Tuy nhiên, ngay sau khi gây án thì đối tượng đã chạy.
Lực lượng công an cũng như quần chúng nhân dân tổ chức truy đuổi liên tục.
Đến một cái khu vực đó là suối rẫy vườn của khu dân cư.
Thì đối tượng đã mất dấu.
Sau đó đến khoảng 10 giờ đêm thì vẫn chưa bắt được đối tượng.
Mà lúc này trời mưa to nên là quần chúng nhân dân thì đã rút.
Thậm chí kể cả người bị hại và thân nhân của bị hại thì cũng đã rút.
Nhưng mà lực lượng công an chúng tôi tiếp tục chỉ đạo các lực lượng.
Đặc biệt là lực lượng hình sự phong tỏa và là bám nắm.
Tại khu vực xung quanh hiện trường và bao vây đối tượng.
Sau hơn 10 giờ đồng hồ tích cực truy tìm vây giáp dưới trời mưa.
Các tổ công tác của công an thị xã Buôn Hồ đã truy tìm và bắt gọn đối tượng.
Khi hắn đang lẩn trốn tại một dãy cà phê của người dân ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Danh tính đối tượng gây ra vụ cướp được xác định là Lê Văn Thành.
Tuổi, ở xã Quảng Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Thành khai nhận, sáng ngày 6 tháng 9, hắn đón xe khách từ tỉnh Đồng Nai đến tỉnh Đắk Lắk.
Rồi xuống thị xã Buôn Hồ vào quán nước ven đường dò la quan sát.
Khi thấy tiệm vàng Kim Thoa chỉ có một người đàn ông trông coi.
Thành đã vào giả vờ hỏi mua một sợi dây chuyền to với mục đích là để cướp giật.
Quay lại em thấy tiệm vàng thì em vô em hỏi.
Rồi em hỏi xong rồi chú lấy cho con sợi dây kia.
Con hỏi bảo chú sao cái này nhẹ đấy, chú bảo là thế lấy sợi này.
Sau đó con đứng một hồi xong lấy con giật con chạy.
Qua khai thác, công an thị xã Buôn Hồ còn làm rõ trước đó một tuần, với thủ đoạn tương tự.
Lê Văn Thành còn gây ra vụ cướp giật sợi dây chuyền vàng của một tiệm vàng.
Ở quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, sau đó đem bán được 31 triệu đồng để tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau vụ hai đối tượng dùng súng.
Cướp 4,5 tỷ đồng tại phòng giao dịch Ninh Hòa thuộc chi nhánh Vietcombank Khánh Hòa.
Vào ngày 5 tháng 9 vừa qua, Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Khánh Hòa.
Yêu cầu các tổ chức tín dụng trên địa bàn tăng cường an ninh an toàn.
Tại các trụ sở và đối với hoạt động ngân hàng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Phải thường xuyên kiểm tra các phòng giao dịch, điểm đặt máy ATM.
Đặc biệt là các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Đồng thời, các tổ chức tín dụng phải xây dựng phương án bố trí lực lượng.
Phòng chống tội phạm cướp ngân hàng, đảm bảo an toàn kho quỹ.
Đặc biệt, đảm bảo an ninh tiếp tiền cho các máy ATM.
Bao gồm cả quá trình vận chuyển và nhân viên ngân hàng.
Phải nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa tội phạm.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, gần đây nổi lên tình trạng trộm cắp cây cảnh.
Cây bonsai có giá trị.
Công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Làm rõ và bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Thanh Tú sinh năm 1998.
Và Nguyễn Hồng Phong sinh năm 1986, cùng chú tại huyện Châu Thành.
Để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản và sử dụng trái phép chất ma túy.
Đêm 5 tháng 9, Phong rủ Tú đi trộm.
Cả hai chở nhau đến ấp Đông A, xã Nhị Bình.
Leo rào vào vườn của anh Trần Thanh Hùng.
Trộm một cây mai vàng bonsai đem về nhà Phong cất giấu.
Sau đó cả hai quay trở lại vườn nhà anh Hùng với ý định tiếp tục trộm.
Thì bị lực lượng công an xã đi tuần tra phát hiện.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt được Tú, còn Phong chạy thoát.
phong chạy thoát về nhà
Và tiếp không thấy đối tượng nào thì trở lại cái việc này để kiểm tra lại.
Thì đến 2 giờ 3 giờ 10 phút.
Thì thấy một đối tượng đứng.
Tụi tôi tình nghi và áp sát xe vô.
Gọi hỏi đối tượng thì.
Nó cầm cái roi điện và một cái kèm.
Nó vừa giơ lên định chích tôi.
Thì tôi mới dùng công cụ hỗ trợ.
Tôi mới đập lên vai nó một cái và khống chế nó.
Lấy được cây roi điện và cây trèm.
đối tượng phong sau khi chạy thoát về nhà
đã trở lại vườn nhà
Đã khóa cửa cố thủ trong nhà.
Những người thân trong gia đình Phong.
Còn có hành vi lời nói xúc phạm.
Cản trở lực lượng làm nhiệm vụ vào kiểm tra.
Phải mất hơn 4 giờ.
Với nhiều lần vận động, thuyết phục, phát loa kêu gọi.
Phong mới ra đầu thú và thừa nhận.
Hành vi trộm tài sản tại vườn kiểng nhà anh Hùng.
Khám xét nhà Phong.
Lực lượng công an thu giữ hai cây mai vàng.
Và một cây tùng bonsai đã bị chặt nát.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng.
50 công nhân của nhà máy may.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế.
Vina KNF đóng tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã phải nhập viện do hít phải khí độc.
Các bệnh nhân đều nhập viện trong tình trạng.
Đau đầu, buồn nôn, tức ngực, khó thở.
Và co bì chân tay.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Các y bác sĩ của Bệnh viện Trấn Yên.
Đã huy động tổng lực kịp thời cứu chữa cho các bệnh nhân.
Các công nhân bị ngộ độc đều làm việc.
Trên dây chuyền may ca chiều và ca tối.
Do hệ thống nén khí của dây chuyền may.
Bị rò rỉ và lan vào dây chuyền sản xuất.
Khiến cho các công nhân hít phải khí độc.
Được biết là thời điểm xảy ra sự cố.
Công ty KNF Trấn Yên có khoảng hơn
ba trăm sáu mươi lao động đang vận hành các thiết bị
Trong nhà máy. Hiện cơ quan chức năng huyện Trấn Yên.
Đã đình chỉ hoạt động tại nhà máy.
Của công ty KNF Trấn Yên để phục vụ xác minh.
Còn tại tỉnh Lào Cai.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm qua.
Đập bờ bao hồ chứa chất thải rắn.
Của nhà máy DAP số 2 Lào Cai.
Đã bị bục vỡ, làm khoảng 45.000 m.
Khối nước và chất thải tràn ra ngoài.
Khiến hàng chục nhà dân bị thiệt hại và ảnh hưởng.
Nghiêm trọng đến môi trường.
Nằm ngay cạnh con đập bị vỡ.
Toàn bộ tài sản của gia đình.
Chị Nguyễn Thị Huê bị ngập bởi bùn đất.
Kèm theo mùi hóa chất nồng nặc.
Cùng với gia đình chị Huê.
Còn có hàng chục hộ dân khác cũng bị.
Ảnh hưởng nặng nề từ nước thải và bùn thải.
Của nhà máy DAP sau khi.
Con đập bị vỡ. Trong đó có.
Hai hộ gia đình bị cuốn trôi toàn bộ tài sản.
Ước tính thiệt hại của hai gia đình vào khoảng 400 triệu đồng. Tôi thì tôi nghe thấy có những cái tiếng động nó rất là như kiểu xoáy bão ấy. Thì tôi cứ nghĩ là trời nó sắp như kiểu có trận bão to ấy, thì tôi không hiểu, tôi nghĩ là tôi chạy ra bờ đập thì tôi thấy nó đang đùn một cái cả một cái bờ đập đi xuống.
vào khoảng bốn trăm linh triệu đồng
Tài sản của gia đình tôi ở dưới này. Tôi đi bưng nồi cơm cho thợ thuyền ăn thì tôi thế.
cũng tràn ra tỉnh lộ một năm một
Xuống đây tôi cứu con gái tôi ở dưới này. Thì chạy xuống thì thế đồ mở cửa ra.

151, sau đó nhập vào các dòng suối trong khu vực.
Vì chất thải có chứa nhiều hóa chất.
Tràn ra môi trường nên tạm thời các lực lượng.
Chức năng phải sử dụng vôi bột để trung hòa.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai.
Đã huy động hàng trăm người và nhiều.
Máy móc tham gia cứu hộ, nhanh chóng.
Di chuyển tài sản và người dân trong khu vực.
Nguy hiểm đến nơi an toàn, tập trung.
Khắc phục hậu quả, sớm ổn định đời sống cho nhân dân.
Đây là một cái sự cố.
Mà không ai muốn thì tỉnh đã.
Trực tiếp là đồng chí chủ tịch, tôi đã trực.
Vào đây để xử lý thì trước mắt là chúng ta sẽ ngăn chặn.
Mía đầu cái đập để không.
Cho nước nó rò rỉ ra nữa.
Cái thứ hai là tại cái cửa suối.
Tức là trước khi đổ ra sông.
Thì chúng tôi đã cho một lực lượng là.
Chở mấy trăm nghìn, mấy trăm cái tấn.
Vôi bột để.
Xác định là sẽ đổ xuống cửa sông.
Để trung hòa trước khi đổ ra sông Hồng.
Theo phản ánh của người dân.
Trước khi xảy ra tình trạng vỡ đập.
Đã nhiều lần nước thải của nhà máy rò rỉ.
Gây ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Cũng có quyết định xử phạt nhà máy.
Về hành vi không vận hành đúng quy trình.
Đối với công trình bảo vệ môi trường.
Tại bãi thải đuôi quặng với số tiền.
150 triệu đồng, đồng thời yêu cầu.
Đơn vị này có biện pháp xử lý.
Không để nước thải tràn ra môi trường.
Liên tiếp hai vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra giữa 4 xe ô tô trên tuyến quốc lộ 12.
A đoạn qua địa phận xã Dân Há.
Huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khiến tuyến đường lên cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Bị tắc trong nhiều giờ liền.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày sáu tháng 9.
Xe khách biển kiểm soát Lào.
Do tài xế Trần Văn Thắng.
Chú tại tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 12A.
Hướng từ cửa khẩu Cha Lo về ngã ba.
Khe Ve khi lưu thông qua địa bàn.
Thôn Hà Vi, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa.
Thì va chạm với xe container kéo theo.
Rơ móc do Nguyễn Phúc Hải trú tại Hải Dương.
Điều khiển chạy theo hướng ngược lại.
Trong khi các lực lượng chức năng đang khắc phục.
Hậu quả vụ tai nạn kể trên thì khoảng.
Ba giờ cùng ngày, xe tải do anh Võ Châu Tấn.
Trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển đi theo hướng từ cửa khẩu Cha Lo về.
Do tầm nhìn hạn chế nên khi đến.
Đoạn quốc lộ kể trên, chiếc xe đã va chạm.
Với xe tải biển kiểm soát Lào.
Kéo theo rơ móc do anh Nguyễn Như Trí điều khiển.
Hậu quả hai vụ tai nạn liên tiếp.
làm 4 người bị thương, trong đó tài xế.
Nguyễn Lưu Trí bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường, 4 xe bị hư hỏng nặng.
Chặn ngang đường lên cửa khẩu Cha Lo.
Nhận tin báo, lực lượng bộ đội biên phòng.
Của đồn biên phòng Marai, của đồn biên phòng Ramai.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Cùng lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã kịp thời có mặt để bảo vệ hiện trường.
Và giải phóng ách tắc.
Mưa lũ những ngày vừa qua đã gây thiệt hại lớn.
Cho các tỉnh miền núi phía Bắc và hiện.
Các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở do mưa lũ.
Ở Sơn La đã cơ bản được đảm bảo thông đường.
Phục vụ kịp thời nhu cầu đi lại của người dân.
Giao thông các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Tại Sơn La đã được đảm bảo bước một.
Tuy nhiên, hiện trên địa bàn còn một số điểm ách tắc.
Theo giờ như tuyến quốc lộ 33.
Từ đèo Lũng Lô qua Cò Nòi.
Quốc lộ 279G từ thành phố Sơn La.
Đi Mường La, tuyến 4G từ Sơn La.
Đi sông Mã Sốp Cộp, tuyến quốc lộ 6.
Từ Hà Nội đến Mộc Châu thông suốt.
Còn từ Mộc Châu đến Sơn La vẫn còn nhiều điểm.
Sa Bồi Nhỏ. Trong đợt mưa lũ vừa qua.
Đã có gần 2.900 điểm sạt lở.
Và sa bồi trên các tuyến quốc lộ.
Và tỉnh lộ của tỉnh Sơn La.
Trong khi đó tại tỉnh Thanh Hóa.
Quốc lộ 15 đi huyện Mường Lát dự kiến sẽ được.
Thông tuyến vào tối ngày hôm nay.
Các lực lượng phương tiện.
Xe, máy đang được tăng cường.
Làm cả ngày và đêm khắc phục các vị trí sạt lở.
Nếu thời tiết mưa trở lại thì việc thông tuyến.
Sẽ không thể thực hiện được. Do bị cô lập.
Nhiều ngày, Mường Lát đang gặp rất nhiều khó khăn.
Về cả lương thực và nước sinh hoạt.
Ủy ban nhân dân huyện đang phối hợp với các ngành.
Lực lượng quân đội khẩn trương động viên.
Hỗ trợ những người dân bị thiệt hại.
Tuy nhiên, nếu Mường Lát tiếp tục bị cô lập.
Thì việc hỗ trợ sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Tính đến nay, hơn 5 tỷ đồng đã được các tổ chức cá nhân.
Từ thiện ủng hộ giúp đỡ cho bà con.
Vùng lũ của tỉnh Thanh Hóa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thị Tâm sinh năm 1966.
Hộ khẩu thường trú thị xã Phúc Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc về tội chứa mại dâm.
Bên cạnh đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
trương duy sơn sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại Z.
Phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Về tội mua dâm người chưa thành niên.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phạm Thị Kiên sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Duy Phiên.
Huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án.
Trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.